Tại trường Đại học Tổng hợp Hà Nội, Trung tâm Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương tổ chức giới thiệu cuốn sách Hiểu về Trump.
Tại buổi giới thiệu, các nhà kinh tế học giả đã cung cấp nhiều góc nhìn độc đáo về cuộc đời và phong cách điều hành của vị Tổng thống thứ 45 của Hoa Kỳ.
Cuốn sách Hiểu về Trump là ấn phẩm bao gồm tập hợp các bài phân tích của tác giả Newt Gingrich, nguyên Chủ tịch Hạ viện Mỹ giai đoạn 1995 đến 19.
Ông cũng từng là một ứng cử viên chạy đua làm đại diện của Đảng Cộng Hòa trong kỳ bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2012.
Trong làm việc và nghiên cứu, với kinh nghiệm và hiểu biết của mình, Newt Gingrich đã cung cấp cái nhìn sâu sắc và độc đáo về cuộc đời và phong cách điều hành của Tổng thống Trump, cũng như cách ông tư duy và đưa ra quyết định.
Cuốn sách còn bàn luận chi tiết về các giải pháp kiểu Trump cho các vấn đề an ninh quốc gia, giáo dục, chăm sóc sức khỏe, tăng trưởng kinh tế, cải cách hành chính.
Và các chủ đề quan trọng khác.
Tại buổi tọa đàm, ý kiến các nhà kinh tế, học giả đều cho rằng Donald Trump và chủ nghĩa Trump thể hiện những thay đổi lớn lao trong văn hóa, cách thức hành động đang diễn ra trong nền chính trị Mỹ và những thành công của vị Tổng thống thứ 45 chứng tỏ ông được người dân Mỹ ủng hộ.
Cuốn sách và buổi tọa đàm đã thu hút sự quan tâm của đông đảo bạn đọc bởi những thông tin thời sự đã và đang diễn ra ở Mỹ, một quốc gia ngày càng có ảnh hưởng ở châu Á, trong đó có Việt Nam.